Mình tạo ra một sự khác biệt cho sản phẩm của Việt Nam, và với cái sự khác biệt đấy thì mình sẽ đẩy được cao được cái giá trị mà mình có thể, giá trị thặng dư mà mình có thể mang về cho đất nước. Và tôi nghĩ rằng đấy là những cái nền tảng mà bắt buộc nếu mà doanh nghiệp Việt Nam muốn gia tăng được nhiều giá trị hơn thì chúng ta cần phải đón những cái luồng mà chúng ta hay gọi là cái trend, cái nhu cầu của cái xu thế mà người tiêu dùng quốc tế người ta trông đợi.
Thì tôi thấy là hiện nay thì thị trường quốc tế người ta rất là coi trọng cái vấn đề gọi là những cái sản phẩm đặc thù của quốc gia, và Việt Nam mình thì có rất nhiều sản phẩm có tính đặc thù và chúng ta hãy phát triển nó và chúng ta đưa thêm cái gọi là cái sự đặc sắc của Việt Nam vào đó.
Thì tôi tin rằng là sản phẩm của Việt Nam dần dần sẽ có chỗ đứng trong chuỗi giá trị toàn cầu và sẽ gia tăng được giá trị.
Thưa ông Trường.
Có nhận định cho rằng hiện nay nhiều doanh nghiệp của chúng ta vẫn còn hoạt động sản xuất ở mức gọi là gia công nhỏ lẻ. Ông nghĩ thế nào về nhận định này ạ?
Trở lại cái chuỗi giá trị thì người ta đánh giá rằng là cái khâu quan trọng và cái sự tham gia nhiều nhất ấy của các doanh nghiệp cũng như các quốc gia nó nằm ở cái phần mà chế biến, chế tạo.
Quay trở lại doanh nghiệp Việt Nam thì phần lớn doanh nghiệp Việt Nam hiện nay là cũng tham gia vào quá trình này. Tuy nhiên cái phần đó lại đem lại cái giá trị gia tăng nó lại không nhiều.
Thì lý do nó có rất nhiều lý do, nhưng theo tôi là cái lý do căn bản là cái nội lực của doanh nghiệp là không đáp ứng được cái chuỗi đó.
Cái chuỗi đây hiểu như là như một cái mắt xích ấy. Và từng cái mắt xích đây là nó phải có khả năng lắp lẫn.
Đây mình hiểu là cái sự tương thích của nội tại doanh nghiệp với cả cái chuỗi đó. Và cái sự đáp ứng của doanh nghiệp đây nó rất nhiều yếu tố về con người, về cơ sở vật chất, về trình độ quản lý, về sự hiểu biết về tiêu chuẩn chất lượng như chị Liên đã phân tích rồi.
Thì tất cả những yếu tố và kể thậm chí là cả cơ chế chính sách để hỗ trợ cái doanh nghiệp đó phát triển và tham gia vào chuỗi đó.
Thì tôi thấy rằng là hiện nay Việt Nam đã có nhiều cái giải pháp nó tương đối là đồng bộ.
Đấy, từ hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, từ logistics, từ nâng cao năng suất chất lượng, từ vấn đề về vốn, rồi từ về khả năng tiếp cận với cả những công nghệ mới.
Rất nhiều cái giải pháp đã đưa ra.
Tuy nhiên, ở đây chúng ta phải tính đến rằng là cái giải pháp đó phải mang tính tổng thể và bản thân các giải pháp cũng phải có cái tính liên kết với nhau.
Ngoài những vấn đề hai vị khách mời vừa nêu thì làm thế nào chúng ta có thể nâng cao hơn nữa cái vị trí của mình ở trong cái chuỗi giá trị sản xuất toàn cầu ạ?
Tôi muốn nhấn mạnh vào mấy cái ý là thứ nhất là cái doanh nghiệp phải đầu tư nhiều hơn vào công tác nghiên cứu và phát triển.
Và thứ hai nữa là chúng ta tận dụng những cái lợi thế của Việt Nam.
Thứ ba là tôi nghĩ là cái vấn đề bản quyền.
Quan tâm đến cái việc là đăng ký bản quyền.
Sở hữu trí tuệ, rồi bảo hộ nó và làm sao mà giới thiệu được nó đến với bạn bè quốc tế.
Doanh nghiệp đôi khi sản xuất kinh doanh chỉ lo cái phần vốn, máy móc, trang thiết bị và con người.
Nhưng còn cái yếu tố về tiêu chuẩn chất lượng để đáp ứng rằng là cái hệ thống quản trị của mình nó có theo chuẩn mực quốc tế hay không.
Rồi cái sản phẩm của mình có đáp ứng theo cái chuẩn mực quốc gia, quốc tế và khu vực hay không.
Thì đôi khi doanh nghiệp bỏ qua cái chuyện đó.
Hoặc là đi bắt chiếc, hoặc là không hiểu biết.
Dẫn đến câu chuyện là những cái sản phẩm mình làm ra mình không biết thế nào là tốt để mình có thể cải tiến và cải thiện cái chất lượng sản phẩm của mình.
Với cái bối cảnh Việt Nam thì cái điều đầu tiên ít nhất ở giai đoạn này là mình đang tham gia vào quá trình chế tạo và chế biến.
Thì mình hãy làm tốt quá trình đó bằng cách là nâng cao cái giá trị tại ngay cái công đoạn đó.
Để đem lại cái giá trị gia tăng ít nhất ở cái giai đoạn đó.
Kèm theo phải là nâng cao cái năng suất chất lượng của cái sản phẩm mình.
Giảm lãng phí, giảm tiêu hao.
Để tăng cái giá trị của mình, phải chú trọng vào vấn đề quản trị, tính đến cái bài toán liên kết trong cái chuỗi đó.
Theo nghĩa rộng, có nghĩa là không ai làm tất ăn cả được.
Mà mình phải tính đến rằng là phải tạo ra một cái chuỗi giá trị ngay trong bản thân doanh nghiệp.
Bởi vì cái đấy nó sẽ làm cho doanh nghiệp khỏe hơn.
Và tập trung vào những cái gì mình cho là mình có khả năng nhất về cơ chế chính sách.
Thì tất nhiên hiện nay như chị Liên nói là cơ chế chính sách của Đảng và Nhà nước rất là khuyến khích.
Và tạo mọi điều kiện cho doanh nghiệp phát triển nói chung.
Cũng như là tham gia vào cái chuỗi giá trị nói riêng.
Nhưng ở đây tôi muốn nhấn mạnh là các chính sách đó cũng phải có tính đồng bộ.
Và điều đấy nó sẽ làm cho doanh nghiệp nó có một cái hành lang pháp lý thuận tiện hơn.
Nhà nước đỡ tốn chi phí hơn.
Bản thân doanh nghiệp cũng sẽ minh bạch.
Và cũng sẽ có cái khả năng tiếp cận một cách tốt nhất.
Cuối năm 2018 thì khẩu hiệu Make in Việt Nam được ra đời.
Đến nay thì cái ý tưởng này nó đã được hiện thực hóa như thế nào rồi ạ?
Và nó có giúp chúng ta.
Nâng cao cái vị thế của mình ở trong cái chuỗi giá trị toàn cầu hay không ạ?
Ý anh muốn nói là cái sản phẩm mang thương hiệu Việt Nam.
Của con người Việt Nam chế tạo.
Tức là mình thiết kế, mình nghiên cứu phát triển, mình chế tạo ra những cái đấy.
Nó là mang tính những cái sản phẩm riêng có của Việt Nam.
Thì mình phải tham gia rất sâu vào quá trình nghiên cứu phát triển.
Quá trình thiết kế, quá trình đổi mới sáng tạo.
Và khả năng tiếp cận tiêu chuẩn.
Đấy là cái bước trước của cái quá trình gia công chế tạo.
Thì như vậy.
Cái sản phẩm đó nó mới thực sự là made in Việt Nam.
Và lúc đó cái giá trị thương mại nó mới đem lại cho các doanh nghiệp Việt Nam nó mới tăng.
Và nó lại càng thôi thúc những doanh nghiệp hướng đến việc nghiên cứu phát triển.
Và hiện nay tôi thấy một bài toán thế này, một cái thực tế thế này.
Phần lớn doanh nghiệp là ít chú trọng đầu tư vào nghiên cứu phát triển.
Điều đấy dẫn đến cái câu chuyện là gì?
Mình chỉ là người đi làm thuê thôi.
Mình không tham gia sâu vào cái chuỗi đó được.
Bởi mình không đầu tư.
Đấy là cái yếu của mình như vậy.
Giống như mình làm dệt may như vậy.
Mặc dù là một doanh nghiệp sử dụng đến hàng nghìn đến hàng vạn công nhân.
Nhưng thực ra mình chỉ là người công làm công ăn lương.
Chứ mình không, tại vì ở đó cái nhãn hiệu, cái thương hiệu và mình tham gia vào cái quá trình thương mại là không có.
Thậm chí cả cái phần thiết kế cũng chả có.
Ở đây một bài toán là nếu mà thực sự những cái sản phẩm đó có thể đem được ra đến thị trường quốc tế.
Thì doanh nghiệp như chị Hương Liên, đặc biệt là đội ngũ lãnh đạo.
Phải chú trọng vào vấn đề nghiên cứu phát triển, đầu tư đổi mới sáng tạo.
Và phải biết bảo vệ cái quyền sở hữu trí tuệ của mình.
Tôi thấy là khi mà mình xác định là mình sản xuất kinh doanh một cái ngành hàng nào đó.
Thì mình cũng điều đầu tiên là mình sẽ xác định xem mình sẽ đưa sản phẩm của mình đến thị trường nào.
Tôi cho rằng là các doanh nghiệp nên bước đầu tiên là tìm hiểu cái nhu cầu rồi.
Sau đó chúng ta sẽ thiết kế một cái đường đi dài hạn cho doanh nghiệp.
Và từng bước chúng ta tiếp cận và chúng ta hoàn thiện cái chất lượng và nâng cao dần.
Để làm sao các cái sản phẩm của Việt Nam ấy cứ sản xuất ra là đã đạt những cái tiêu chuẩn toàn cầu rồi.
Và chúng ta muốn đưa đi đâu thì ở thị trường đó người ta cũng chấp nhận.
Như là cái tiêu chí của cái chương trình là vì một Việt Nam hùng cường.
Tôi tin rằng là từng bước chúng ta suy nghĩ một cách nhìn xa trông rộng ngày hôm nay.
Và chúng ta từng bước thực hiện thì cái câu chuyện Việt Nam hùng cường nó cũng sẽ đến với chúng ta trong một ngày không xa.
Chúng ta phải tập trung vào nghiên cứu phát triển, đúng không ạ, để đáp ứng được các tiêu chuẩn trước tiên là trong nước.
Sau đó thì mới tiến đến mục tiêu là vươn ra thị trường thế giới ạ.
Xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị, rõ ràng như những gì mà các vị khách mời của chúng ta cùng phân tích.
Thì những vấn đề về kỹ năng, về sự liên kết để gia tăng giá trị trong chuỗi sản xuất.
Cung ứng hướng đến các sản phẩm Make in Việt Nam là các vấn đề mà doanh nghiệp Việt cần nhìn nhận để có hoạch định rõ ràng trong thời gian tới.
Để có thể nâng cao vị thế Việt Nam trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Và cao hơn nữa là nâng cao uy tín của sản phẩm Việt, thậm chí là thương hiệu Việt trên thế giới.
Việt Nam đang đứng trước một cơ hội lớn để nâng cao mức đóng góp từ giá trị nội địa.
Từ đó thu nhận được toàn bộ lợi ích của dòng vốn.
FDI và chuỗi giá trị toàn cầu.
Nhưng những lợi ích này chỉ có thể thu nhận được khi có chính sách có trọng tâm và toàn diện.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc từng nhấn mạnh, Việt Nam phải hành động vươn lên, phát huy nguồn nhân lực năng động, sáng tạo.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ mới nhằm nâng cao trình độ để ngày càng có nhiều doanh nghiệp đủ năng lực tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Và tiếp nhận chuyển giao công nghệ mới, tiến lên những nấc thang có giá trị gia tăng cao hơn, thu được nhiều hơn khi tham gia các chuỗi giá trị toàn cầu.
Nhiều chuyên gia cho rằng, để Việt Nam nâng cao vị thế trong chuỗi giá trị toàn cầu thì điều quan trọng là cần tập trung xây dựng năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp trong nước tham gia vào chuỗi cung ứng cũng như tăng cường liên kết với doanh nghiệp đa quốc gia.
Cái vấn đề thách thức đối với Việt Nam trong giai đoạn tới, không chỉ là năm 2021 mà trong năm 10 năm tới, là chúng ta sao cho các doanh nghiệp Việt Nam họ tiếp cận được những cái công nghệ mới.
Tiếp cận được những cái thị trường mới mà Việt Nam đã cam kết qua các hiệp định thương mại.
Để từ đó đóng góp nhiều hơn vào cái chuỗi giá trị sản phẩm.
Thứ nhất đó là phải định vị mình trong cái chuỗi cung ứng này ở tầm chiến lược.
Hiện nay rất ít doanh nghiệp Việt có những chiến lược đầu tư dài hạn và đây là một trong những cái hạn chế.
Bởi vì từ đó nó ảnh hưởng tới cái việc đầu tư công nghệ, việc định hướng sản phẩm cũng như là vấn đề áp dụng các cái quy chuẩn và các tiêu chuẩn của thế giới, nhất là của những cái chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nếu không làm điều này thì chắc chắn là chúng ta sẽ rất khó tham gia vào chuỗi cung ứng.
Thứ hai là chính phủ cần có một cái chiến lược.
Và những giải pháp thiết thực cụ thể để phát triển cái hệ thống ngành công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam.
Cần phải có những cái sự liên kết và đặc biệt là sự mở cho các cái doanh nghiệp tư nhân tham gia vào các cái chuỗi này với các nhà đầu tư nước ngoài.
Nhưng liên kết như vậy không tự nhiên hình thành.
Cần một gói xúc tác kiềng ba chân, bao gồm các nỗ lực chính sách có mục tiêu và hỗ trợ cụ thể.
Thứ nhất, Việt Nam cần thu hút vốn FDI chiến lược.
Thứ hai, Việt Nam cần xây dựng năng lực cho doanh nghiệp nội địa.
Thứ ba, phát triển liên kết là rất quan trọng.
Việt Nam cần xây dựng cơ chế lựa chọn và kết nối hiệu quả để liên kết các doanh nghiệp FDI với doanh nghiệp nội địa.